Nhằm chia sẻ động viên các gia đình có thuyền viên mất tích sau sự cố chìm tàu ở vùng biển Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Nghệ An và các đoàn thể khác đã đến thăm hỏi hỗ trợ các gia đình ở huyện Quỳnh Lưu.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Nghệ An cũng trao số tiền hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình có thuyền viên mất tích.
Và 2 triệu đồng cho gia đình có thuyền viên được cứu vớt.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Quỳnh Lưu cũng trao hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình có thuyền viên mất tích.
Và 2 triệu đồng cho ngư dân được cứu sống sau sự cố chìm tàu.
Ngày 3 tháng 7, Hội Liên hiệp Phụ nữ và Hội Nông dân huyện Quỳnh Lưu đã đến thăm hỏi, động viên 9 gia đình có thuyền viên đang mất tích.
Hội Liên hiệp Phụ nữ và Hội Nông dân huyện đã trao tiền hỗ trợ cho các gia đình có thuyền viên mất tích và tử nạn, mỗi gia đình 1 triệu đồng.